Phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các đại biểu đã cho ý kiến về dự án luật du lịch sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chủ trì phiên họp.
Qua thảo luận, tán thành với báo cáo thẩm tra của Ủy ban Văn hóa Giáo dục Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Nhiều đại biểu cho rằng chính sách phát triển du lịch quy định trong dự thảo luật còn chung chung.
Dự thảo luật chưa đưa ra được những chính sách đặc thù mang tính đột phá.
Để bảo đảm cho du lịch phát triển trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Các đại biểu đề nghị ban soạn thảo cần rà soát các quy định pháp luật liên quan về ưu đãi đầu tư theo luật đầu tư hai nghìn.
Đồng thời nghiên cứu chi tiết hóa các chính sách phát triển du lịch, huy động nguồn lực, hỗ trợ phát triển du lịch.
Lồng ghép phát triển du lịch trong các chiến lược, quy hoạch, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội nhằm khai thác tốt tiềm năng du lịch.
Đồng thời, một số đại biểu cho rằng cần quy định hướng dẫn viên theo chương trình du lịch thành hướng dẫn viên nội địa và hướng dẫn viên quốc tế.
Việc phân chia này không phải là sự phân khách du lịch mà là để đảm bảo tính chuyên nghiệp, nâng cao chất lượng phục vụ đáp ứng yêu cầu đặc thù của từng đối tượng khách du lịch.